Lực lượng riêng biệt với hải quân, thủy quân lục chiến, lục quân, không quân và tuần duyên. Ông Trump nhấn mạnh rằng đây là bước đi cần thiết nhằm giải quyết các vấn đề về an ninh trong không gian và khẳng định sự dẫn đầu của Mỹ trên quỹ đạo. Tuy nhiên, Quốc hội Mỹ đã bác bỏ ý tưởng này. Nhật Bản sẽ tăng ngân sách quốc phòng lên mức kỷ lục là 244 tỷ đô la Mỹ trong giai đoạn 5 năm tiếp theo. Bên cạnh đó thì nước này cũng đã thông qua các dự án phòng vệ khác. Chính phủ Nhật Bản khẳng định môi trường an ninh xung quanh nước này đang diễn biến phức tạp, đặc biệt là trên biển, trên không và an ninh mạng. Số tiền 244tỷ đô la sẽ được sử dụng để mua thêm các phương tiện chiến đấu hiện đại, bao gồm 105 máy bay chiến đấu F-35, nâng tổng số phi đội F-15 lên con số 147. まず政府 の 最大 の 責務は 国 民の命 と 平 和 に暮らし、 これを守るこ と が。 Nhật Bản cũng sẽ cải biến hai tàu khu trục Imozo và Kaga thành hàng không mẫu hạm có thể sử dụng cho máy bay chiến đấu F-35. Cùng với việc mua sắm hàng loạt thiết bị quân sự hiện đại từ nước ngoài, chính phủ Nhật Bản còn cho thấy.